Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Nhịp sống kinh tế sẽ phát sóng lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi sẽ đem đến cho quý vị những thông tin mới nhất về kinh tế trong 5 phút của chương trình.
Trước hết, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với một số thông tin kinh tế nổi bật sau đây.
Thưa quý vị và các bạn, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Chính thức có hiệu lực đối với Việt Nam từ ngày 14 tháng 1 năm 2020.
Hiệp định CPTPP.
Tạo nên một khu vực kinh tế tự do khổng lồ.
Có phạm vi thị trường khoảng 500 triệu dân và chiếm 13% GDP toàn cầu.
Để thực thi hiệp định CPTPP.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi các bộ.
Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Bộ Tài chính, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Tư pháp, Bộ Ngoại giao, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Về hoàn thiện kế hoạch thực hiện hiệp định CPTPP.
Ngày 10 tháng 1 năm 2019.
Bộ Công Thương đã ban hành quyết định số 33 QD BTC.
Về việc điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Đối với một số sản phẩm nhôm, hợp kim hoặc không hợp kim.
Ở dạng thanh, que và hình có xuất xứ từ Trung Quốc.
Bên yêu cầu gồm 4 nhà sản xuất nhôm thanh định hình.
Đại diện cho ngành sản xuất trong nước.
Bao gồm Công ty cổ phần nhôm Earth.
Công ty cổ phần nhôm Sông Hồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tung Yang.
Và công ty cổ phần tập đoàn Miên Hua.
Hàng hóa bị cáo buộc bán phá giá.
Là một số sản phẩm bằng nhôm, hợp kim hoặc không hợp kim. Thưa quý vị, để khuyến khích người dân sử dụng nguồn năng lượng tự nhiên, quyết định sửa đổi quy định về giá điện đối với điện mặt trời lắp mái được kỳ vọng sẽ khuyến khích hộ gia đình đầu tư và bán loại năng lượng này.
Thủ tướng vừa ban hành quyết định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của quyết định số 11.
ngày mười một tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Về cơ chế khuyến khích phát triển.
Các dự án điện mặt trời.
Tại Việt Nam.
Theo quy định mới.
Các dự án điện mặt trời trên mái nhà.
Được thực hiện cơ chế mua bán điện.
Theo chiều giao và chiều nhận riêng biệt.
Của công tơ điện đo đếm hai chiều.
Hệ thống điện lắp mái này.
Có giá khoảng 70 triệu đồng một bộ.
Với những hộ gia đình sử dụng.
Trên 800 kW mỗi tháng.
Mỗi tháng sẽ tiết kiệm được 1,2 triệu đồng.
Hòa vốn sau 5 năm.
Các tấm pin mặt trời có tuổi thọ là 25 năm.
Thưa quý vị, gần đây.
Do có nhiều tai nạn giao thông liên quan đến.
Người sử dụng phương tiện ô tô.
Tổng cục Đường bộ và Bộ Giao thông Vận tải.
Đang soạn thảo những đề xuất mới.
Trình lên Chính phủ sửa đổi một số điều.
Trong thông tư quy định về đào tạo.
Và cấp bằng lái xe cho người dân.
Thông tư mới về đào tạo và cấp giấy phép lái xe.
Đã tăng số lượng câu hỏi.
Từ 450 câu lên thành 600 câu.
Theo dự kiến.
Phần lý thuyết sẽ áp dụng học trước.
vào tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Còn phần thực hành sẽ thay đổi áp dụng.
vào năm hai nghìn hai mươi
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành.
thông tư số bốn mươi một hai nghìn mười tám
Quy định về hoạt động thẻ ngân hàng.
Có hiệu lực từ ngày 18 tháng 2 năm 2020.
Một trong những nội dung.
Đáng chú ý tại thông tư này.
Là ngân hàng nhà nước đưa ra lộ trình.
Cụ thể cho việc chuyển đổi toàn bộ.
Thẻ ATM làm bằng thẻ từ.
Sang thẻ chip, thẻ gắn vi mạch điện tử.
Việc chuyển sang thẻ chip.
Được cho là tăng tính bảo mật.
Cho thẻ ATM.
Hiện cả nước có hơn 85 triệu thẻ ATM.
Đang lưu hành.
Theo lộ trình của Ngân hàng Nhà nước.
Trên 25 triệu thẻ ATM sẽ phải hoàn tất.
Quá trình chuyển đổi sang thẻ chip.
Vào cuối năm 2019.
Hạn cuối cùng của việc chuyển đổi toàn bộ.
Thẻ ATM đang lưu hành trên thị trường.
Từ thẻ từ sang thẻ chip.
Là cuối năm hai nghìn.
Thưa quý vị và các bạn.
Hy vọng bản tin Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến cho quý vị.
Những thông tin mới nhất trong tuần.
Quý vị và các bạn nhớ đón xem Nhịp sống kinh tế.
Vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web.
Nhândântv vn hoặc trên YouTube.
Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình.
Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.